cảm ơn các bạn đã theo dõi
Về điện lực và viễn thông, 217 cột điện bị gãy đổ, 3 trạm biến áp bị hư hỏng, 3 trụ thông tin bị gãy, 43 tuyến cáp quang bị đứt do cây gãy đổ.
Hiện lực lượng chức năng các địa phương bị ảnh hưởng đang tích cực triển khai lực lượng phương tiện hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả sau bão.